Sở Công Thương tỉnh Đồng Nai cho biết là tính đến nay trên địa bàn tỉnh có 583 điểm bán hàng thiết yếu.
Và 162 điểm tập kết trung chuyển hàng hóa thay thế chợ tạm ngừng hoạt động để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó có 553 các điểm bán hàng thiết yếu và 162 điểm tập kết trung chuyển hàng hóa do các địa phương quản lý triển khai và đăng ký.
Bên cạnh đó, trên địa bàn tỉnh còn có 30 điểm bán hàng bình ổn giá do một số công ty triển khai.
Ngoài ra, Sở Công Thương Đồng Nai cũng vận động tuyên truyền khuyến khích người dân trên địa bàn tỉnh trước khi đi mua hàng thiết yếu cần phải lưu ý thực hiện.
Ghi ra giấy danh sách các hàng hóa cần mua, mở Google Maps để tra cứu các điểm bán hàng thiết yếu gần nhà nhất để thực hiện việc mua sắm được nhanh gọn.
Chính xác nhằm tiết kiệm thời gian, không mất thời gian đi ra khỏi nhà không cần thiết, đồng thời thực hiện tốt thông điệp 5K.